Hoàng Thị Hồng Loan, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại phường Âu Cơ, thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ. Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m62 và có sẹo cách 1 cm dưới trước đuôi mắt trái.
Ngoài ra, Công an thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Quang Hải, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại khu dân cư Tân Hưng, phường Âu Cơ, thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ về tội gây rối trật tự công cộng.
ngoài ra công an thị xã phú thọ tỉnh phú thọ tỉnh phú thọ đặc điểm nhận dạng đối tượng cao một m sáu mươi hai và có sẹo cách một cm dưới trước đuôi mắt trái

ngoài ra công an thị xã phú thọ tỉnh phú thọ đặc điểm nhận dạng đối tượng cao một cm dưới trước đuôi mắt trái